Thưa quý vị, ngày 19 tháng 10, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed báo hiệu tạm dừng tăng lãi suất.
Chủ tịch Fed Jerome Powell cho biết là ông vui mừng với việc lạm phát đã giảm trong mùa hè qua.
Và Ngân hàng Trung ương khó có thể tăng lãi suất trở lại trừ khi có những bằng chứng rõ ràng.
Về việc là các hoạt động kinh tế mạnh hơn sẽ gây nguy hiểm cho tiến trình này.
Bình luận của ông Powell thì phù hợp với những nhận xét của các quan chức ngân hàng thời gian qua.
Về khả năng giữ ổn định lãi suất tại cuộc họp tiếp theo vào hai ngày là 31 tháng 10 và ngày 1 tháng 11.
Ông cho biết việc đưa ra các quyết định tiếp theo về tăng lãi suất hoặc thời gian giữ lãi suất cao.
Ở mức hiện tại sẽ phụ thuộc các dữ liệu sắp tới, các dự báo và cũng như là cân bằng các rủi ro.
Các quan chức của Fed hiện đang phải đối mặt với bài toán dự báo khó khăn.
Vì mặc dù các hoạt động kinh tế đã chỉ ra những dự báo về một đợt suy thoái sắp xảy ra.
Nhưng lạm phát cũng đã giảm.
Chuỗi cung ứng đã phục hồi.
Nhu cầu về hàng hóa, dịch vụ và nhân công giảm bớt do nền kinh tế mở cửa trở lại sau đại dịch.
Thưa quý vị, thị trường chứng khoán Mỹ lao dốc sau khi Chủ tịch Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed Jerome Powell.
Cảnh báo là lạm phát vẫn quá cao dù cho thấy là đã giảm gần đây.
Trên phố Wall thì chỉ số công nghiệp Dow Jones giảm 0,8% xuống còn 33.414 điểm.
Chỉ số S&P 500 thì giảm 0,9% xuống còn 4.278 điểm.
Còn chỉ số công nghệ Nasdaq Composite thì giảm 1% xuống còn 13.186 điểm.
Phát biểu tại một hội nghị ở New York, Chủ tịch Powell cho hay là lạm phát vẫn còn quá cao.
Và số liệu kinh tế khả quan trong vài tháng qua chỉ là bước khởi đầu để xây dựng niềm tin cho rằng.
Lạm phát đang giảm xuống gần với mục tiêu của Fed.
Các chỉ số chứng khoán chính của châu Âu cũng đã nới rộng mức giảm sau đợt sụt giảm nặng nề.
Trước đó ở châu Á, trong khi giá dầu thì lại tăng cao.
Ngày 19 tháng 10, tập đoàn sản xuất chip bán dẫn lớn nhất thế giới TSMC của Đài Loan Trung Quốc cho biết.
Lợi nhuận của hãng này đã giảm 25% trong quý 3 vừa qua, nhưng nhu cầu đối với các sản phẩm chip bán dẫn tiên tiến.
Dành cho các ứng dụng trí tuệ nhân tạo hiện đại thì lại tăng.
TSMC thì cũng chiếm hơn 50% sản lượng chip trên toàn thế giới, được sử dụng trong mọi thiết bị.
Từ điện thoại thông minh đến tên lửa.
Và cũng theo công ty này thì lợi nhuận ròng của hãng trong 3 tháng vừa qua.
Đã giảm 24,9% so với cùng kỳ năm ngoái, xuống còn 211 tỷ đài tệ, có nghĩa là tương đương 6,5 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi doanh thu giảm 11% xuống còn 546,7 tỷ đài tệ.
Tuy nhiên, thì giám đốc điều hành của tập đoàn thì cũng cho biết là nhu cầu các ứng dụng AI ngày càng tăng mạnh.
Và hãng này thì đang nỗ lực tăng cường khả năng sản xuất để có thể đáp ứng được thị trường.
Nhu cầu về chip hiệu suất cao đang ngày càng tăng khi mà các công ty sản xuất phần cứng.
Cần AI để phát triển sau thành công của công cụ trò chuyện.
Chatbot ChatGPT. Chính phủ Ấn Độ cho phép là xuất khẩu hơn 1 triệu tấn gạo trắng không phải giống basmati.
Đến Nepal, Cameroon, bờ biển Nga, Guinea, Malaysia, Philippines và quần đảo Seychelles.
Cụ thể là cho biết là 95.000 tấn gạo đã được xuất sang Nepal và 190.000 tấn xuất sang Cameroon.
Trong khi bờ biển Ngà và Guinea thì mỗi nước được nhận là 142.000 tấn đến 170.000 tấn.
chính phủ ấn độ cho phép là xuất khẩu hơn một triệu tấn gạo trắng không phải giống basmati
Nhằm tăng nguồn cung cho thị trường nội địa.
Hiện xuất khẩu được nối lại nhưng mà phải có giấy phép của chính phủ nhằm giúp một số quốc gia đáp ứng được nhu cầu an ninh lương thực. Thưa quý vị, đã gần 2 tuần kể từ khi lực lượng vũ trang Hồi giáo Hamas tiến hành cuộc tấn